Những ngày qua, Công an phường 24 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh liên tục cắt cử cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ bảo vệ khu phố, tuần tra túc trực 24 trên 24.
Tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao ở bờ kè kênh Thanh Đa.
Để bảo vệ an toàn và hỗ trợ người dân khi có sự cố xảy ra.
Trong cao điểm mùa mưa và triều cường xảy ra thường xuyên.
Đã khiến một đoạn bờ kè kênh Thanh Đa, đoạn thuộc phường 25 quận Bình Thạnh.
Dài khoảng 120 mét bị sụt lún sạt lở.
Hộ dân bị ảnh hưởng phải khẩn trương di dời vật dụng, dọn nhà ra khỏi khu vực sạt lở để đảm bảo an toàn. Nghe ở đằng kia nó lúng cái là đây mình gục gịch rồi, là sợ rồi, cho nên ngủ cũng không có yên nữa. Mà một đêm dậy cái là nó.
Khác liền. Cái tối nè mới hồi chiều đây là chưa có gì hết mà giờ ngủ dậy là thấy nó dày à. Cứ lún từ từ vậy. Mà đêm lên, đêm một đêm là tới sáng là nó khác, khác biệt. Lún lẹ lắm. Cứ nó mưa xuống là bắt đầu nó rút, nó lở.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo sạt lở, Công an phường 25 đã tăng cường lực lượng có mặt tại khu vực này.
Để hỗ trợ người dân sơ tán đến địa điểm an toàn, đồng thời chia hành nhiều điểm chốt chặn.
Tuần tra theo dõi, đánh giá tình hình và cảnh báo nguy hiểm tại tuyến kè Thanh Đa.
Túc trực xuyên đêm để đảm bảo không có sự cố bất ngờ xảy ra.
Chốt chặn 24/24 và đảm bảo về.
Công tác tuần tra xung quanh tất cả những khu vực hiện nay đang có dấu hiệu sạt lở.
Nhằm đảm bảo tài sản cho người dân không bị mất cắp.
Và đảm bảo tính mạng, không để người dân để xảy ra những cái sự cố đáng tiếc.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh đã thực hiện các biện pháp di dời.
Để người dân khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Qua rà soát, nhân khẩu trong khu vực sạt lở bao gồm 15 hộ dân, 79 nhân khẩu.
Trong đó có 7 căn 35 nhân khẩu di dời theo sự chỉ đạo.
Và 8 căn 44 nhân khẩu tự di dời theo nguyện vọng cá nhân.
Trong những ngày vừa qua, đặc biệt là khi đêm xuống.
Tổ công tác của công an phường 25 đều đặn tuần tra đến sáng sớm hôm sau.
Chính sự xuất hiện liên tục của các chiến sĩ công an.
Với tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Đã đem lại sự an tâm an toàn cho người dân.